Sáng nay, áp thấp nhiệt đới do bão số 8 suy yếu đã ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực ven biển, đất liền khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Vùng ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có gió mạnh, mưa lớn.
Hiện nay các địa phương đã triển khai công tác cấp bách ứng phó với bão và mưa lớn.
Do ảnh hưởng của bão số 8, từ tối ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có mưa vừa mưa to, gió giật mạnh.
Trước diễn biến phức tạp của bão số 8, tỉnh Thanh Hóa đã ban hành lệnh cấm biển để ứng phó với bão và mưa lớn.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có trên 6.600 phương tiện với hơn 24.700 lao động.
Đến nay tất cả các tàu thuyền đã vào nơi neo đậu tránh chú bão an toàn tại các âu thuyền và bến cá trong và ngoài tỉnh.
Các địa phương cũng đã quản lý chặt chẽ phương tiện tàu thuyền tại khu neo đậu.
Theo dự báo, do ảnh hưởng hoàn lưu phía Bắc của bão số 8 nên ở tỉnh Thanh Hóa từ hôm nay 14 tháng 10 đến vài ngày tới.
Sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, ngập lụt gây chia cắt và sạt lở đất tại các vùng sung yếu.
Đặc biệt là tại các khu vực miền núi.
Qua rà soát, Thanh Hóa hiện có hơn 2.700 hộ đang sinh sống trong khu vực có nguy cơ cao và rất cao.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất trên địa bàn các huyện miền núi.
Tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo các địa phương chủ động và sẵn sàng phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn khi có tình huống xảy ra, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.